Để chủ động phòng chống với cơn bão số 2, UBND thành phố Hải Phòng yêu cầu các địa phương và các lực lượng chức năng.
Chủ động theo dõi sát tình hình diễn biến của bão, chỉ đạo các đơn vị phòng chống theo phương án 4 tại chỗ.
Bộ đội biên phòng tổ chức kêu gọi tàu thuyền về nơi tránh trú an toàn.
Để chủ động ứng phó với cơn bão số 2, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Hải Phòng đã phối hợp với các lực lượng khác.
Kiểm đếm, thông báo cho các tàu thuyền đang hoạt động, neo đậu tại các bến về nơi tránh trú an toàn.
Hơn 450 lồng bè với hơn 1.280 lao động, với hơn 310 chòi canh và 310 lao động biết vị trí, hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới.
Trong đó có hơn 580 phương tiện với hơn 1.890 lao động đang hoạt động.
Hải Phòng đã có kế hoạch và phương án huy động 41.570 người, hơn 1.210 ô tô các loại và hơn 200 máy phát điện.
Hàng chục mét khối đất đá, cát các loại để tham gia xung kích hộ đê phòng chống thiên tai.